Bà Hoàng Thị Hương, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, tất tả đưa chồng vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Trái với lo lắng của bà khi vào nhập viện, mọi công việc được diễn ra thuận lợi.
Chồng của bà được các bác sĩ chăm sóc tận tình và chú đáo.
Khác với trường hợp gia đình bà Hương, gia đình ông Nguyễn Văn Dũng ở huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Lại chủ động tham gia bảo hiểm y tế và đợt nhập viện này do được hưởng lợi từ việc thông tuyến.
Nên ông thuận tiện hơn rất nhiều trong việc điều trị cho mình.
Bây giờ thông tuyến như thế thì người dân mang bệnh thì có cái bảo hiểm y tế thì đi vào coi như thông tuyến.
Thì gần nhất thì lợi cho dân để đi lại, coi như thế là cho tạo điều kiện cho dân.
Không phải vất vả gì cả. Như tôi đây, hiện bây giờ đang còn có coi như có thẻ bảo hiểm.
Chứ không thì tôi cũng mất nhà, không có tiền để mà chữa cái bệnh.
Không chỉ những người dân như chồng bà Hương, ông Tuyến được chăm sóc sức khỏe chú đáo.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An mà mọi người dân đến đây đều được hưởng chế độ chăm sóc như nhau.
Ngoài ra, bệnh viện còn nâng cấp trang thiết bị hiện đại để đáp ứng nhu cầu điều trị cho người bệnh.
Tuy nhiên, do chi phí điều trị đắt đỏ, các bác sĩ của bệnh viện vẫn mong muốn bệnh nhân.
Có thẻ bảo hiểm y tế để giảm bớt được gánh nặng chi phí điều trị.
Có thể nói thì hiện nay thì trong y học nói chung thì vấn đề sử dụng cái dịch các ứng dụng kỹ thuật cao.
Trong vấn đề khám và điều trị cho bệnh nhân thì ngày càng nhiều.
Nằm trong cảnh đó thì bây giờ đối với các bệnh tim mạch thì hiện nay cũng như vậy.
Nếu như có bệnh nhân có bảo hiểm y tế thì bảo hiểm y tế đã hỗ trợ được cái phần nào.
Cho trong bệnh nhân trong vấn đề khám điều trị, sử dụng cái dịch vụ kỹ thuật cao trong khám bệnh.
Và cũng đáng tiếc là có nhiều trường hợp.
Dân vào khi vào đây không có bảo hiểm y tế, khi chúng tôi bị yêu cầu giải thích.
Đó là biện pháp điều trị tối ưu nhất để cứu sống người bệnh.
Thì bệnh nhân và gia đình do không có điều kiện kinh tế, không có bảo hiểm y tế chi trả cùng.
Đã từ chối thực hiện dịch vụ kỹ thuật cao và chấp nhận điều trị nội khoa.
Phương châm lấy người bệnh làm trung tâm đã trở thành kim chỉ nam của các cán bộ.
Y bác sĩ trong một số bệnh viện tại tỉnh Nghệ An.
Để giảm bớt những đánh giá không hài lòng từ người bệnh.
Cách làm của Bệnh viện Ung Biếu Nghệ An đó là.
Áp dụng công nghệ thông tin vào khoa khám bệnh, tiếp tục cải cách.
Rút gọn quy trình khám, chữa bệnh, đã tập trung chỉnh đốn kỹ năng giao tiếp.
Giữa các bác sĩ, y tá với bệnh nhân giúp cho họ thoải mái về tinh thần trong quá trình điều trị.
Giờ thăm khám bệnh của bác sĩ Thái Doãn Công, Bệnh viện Ung Biếu Nghệ An.
Luôn nhẹ nhàng và vui vẻ vì những cử chỉ ân cần của bác sĩ với bệnh nhân.
Đã từ lâu, việc bệnh nhân thoải mái trao đổi trò chuyện về bệnh tình của mình với bác sĩ.
Là điều bác sĩ Công và đồng nghiệp đang hướng tới để làm hài lòng người bệnh.
Để mà nâng cao chất lượng chữa trị như chăm sóc người bệnh, đặc biệt là bệnh nhân ung thư.
Thì chúng tôi cũng ngoài cái việc cô học tập không ngừng để đào tạo, để nâng cao trình độ chuyên môn.
Để thực hiện các kỹ thuật phục vụ điều trị thì chúng tôi cũng thường xuyên quán triệt.
Và nâng cao tinh thần thái độ phục vụ.
Như chăm sóc bệnh nhân để làm thế nào để cho họ có cảm giác được thoải mái nhất.
Cải tiến chất lượng và nâng cao nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ y bác sĩ của Bệnh viện Ung Biếu Nghệ An.
Đã đạt được những kết quả nhất định, được ghi nhận từ sự hài lòng của người dân khi được khám và điều trị bệnh.
Trường hợp người nhà của anh Nguyễn Kỳ Minh, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An là một ví dụ.
Bố của anh Nguyễn Kỳ Minh đã nhập viện điều trị bệnh tim 5 lần.
Sự chuyên nghiệp, tận tình của đội ngũ y bác sĩ đã giúp gia đình anh yên tâm điều trị bệnh cho bố.
Hiện ngành y tế đang phải đối mặt với những thách thức trong đổi mới cơ chế tài chính và đổi mới chất lượng bệnh viện.
Không chỉ riêng đội ngũ y bác sĩ cần.
Phải tự thay đổi nếp nghĩ, cách làm của mình.
Mà lãnh đạo các bệnh viện cũng phải đổi mới tư duy, đổi mới công tác quản lý để giữ chân bệnh nhân.
Đặc biệt, khi chính sách thông tuyến bảo hiểm y tế tại các tuyến huyện, tuyến tỉnh và trung ương.
Bệnh nhân có quyền lựa chọn bệnh viện tốt hơn để khám, chữa bệnh.
Do đó các nhà quản lý bệnh viện cần cải tiến không ngừng.
Để nâng cao chất lượng bệnh viện và chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh, đáp ứng sự hài lòng của người bệnh. Chúng tôi đã cải cách về thủ tục hành chính từ khoa khám bệnh đến vào tận các khoa lâm sàng.
Rất thuận lợi cho người bệnh. Thứ hai, chúng tôi đã thành lập phòng quản lý chất lượng bệnh viện và công tác xã hội.
Để tăng cường hướng dẫn, đón tiếp, giải thích cho người bệnh.
Thứ ba là chúng tôi hàng tuần, hàng tháng có họp hội đồng người bệnh, phổ biến, tuyên truyền.
Quyền lợi, nghĩa vụ và trách nhiệm của người bệnh đối với bệnh viện.
Và lắng nghe những đóng góp ý kiến của người bệnh cũng như gia đình đối với bệnh viện.
Để chúng tôi có hướng khắc phục và có những giải pháp để tạo điều kiện tốt nhất cho người bệnh đến khám và chữa bệnh.
Vấn đề mà bất kỳ lãnh đạo bệnh viện phải tìm ra câu trả lời thỏa đáng để thu hút bệnh nhân.
Đó là cải tiến chất lượng dịch vụ y tế và đảm bảo an toàn người bệnh.
Là vấn đề cốt lõi của công tác khám chữa bệnh.
Trong đó, người lãnh đạo bệnh viện đóng vai trò quyết định.
Trong công tác nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, khó khăn chung của các bệnh viện ở Nghệ An nói riêng.
Và trên toàn quốc nói chung, đó là vấn đề tự chủ về tài chính.
Chúng tôi là một cái đơn vị chuyên về các cái kỹ thuật cao ở phẫu thuật điều kỹ thuật cao.
Ví dụ như là các cái về cột sống, về thoát vị, về chấn thương sọ não.
Về thoái hóa khớp háng, khớp gối.
Nội soi là chính.
Nhưng cái đó nó tiêu tốn rất là nhiều tiền.
Cho nên là cũng mong muốn là các bà con cũng như là nên mua bảo hiểm y tế.
Chúng tôi là một cái đơn vị cũng đang chịu áp lực của việc là điều trị bệnh nhân không có bảo hiểm y tế.
Vì hiện tại thì giá nó rất thấp.
Mà giá như thấp thì chúng tôi lại.
Hiện tại là đã.
Chuyển sang cái chế độ tự chủ.
Mà tự chủ thì cái chỗ gọi là lấy thu bù chi là hầu như không đáp ứng được.
Hiện nay, nhiều bệnh viện trên địa bàn tỉnh Nghệ An đang dần vượt qua những khó khăn đặt ra về nguồn lực tài chính.
Về nhân sự tốt.
Phần lớn các bệnh viện xác định rõ để đổi mới công tác quản lý bệnh viện.
Ngoài việc lấy người bệnh làm trung tâm, giai đoạn tới sẽ huy động mọi nguồn lực để xây dựng những bệnh viện phát triển bền vững.
Trở thành những trung tâm y tế có cơ sở hạ tầng được mở rộng, trang thiết bị hiện đại, đồng bộ.
Đội ngũ cán bộ có chất lượng và chuyên môn chuyên sâu, đủ khả năng hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao trong giai đoạn mới.
Theo đó, cần ưu tiên tập trung thực hiện các biện pháp nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Chuẩn hóa chất lượng bệnh viện theo 83 tiêu chí, chống quá tải, hạn chế thấp nhất tình trạng người bệnh phải nằm ghép.
Ưu tiên đổi mới phong cách, thái độ phục vụ người bệnh gắn với cải cách thủ tục hành chính.
Đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ theo hướng đồng bộ, chuyên sâu, đủ về số lượng, bảo đảm chất lượng.
Thực hiện đúng mục tiêu đổi mới y tế toàn diện vì người bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, đổi mới về quản lý thông qua việc thiết lập hệ thống hành chính công chất lượng tại bệnh viện.
Đổi mới về tư duy, kiến thức, chuyên môn với quan điểm lấy người bệnh làm trung tâm trong việc chăm sóc và điều trị.
Là cách làm đang phát huy được hiệu quả tốt tại tỉnh Nghệ An, cũng như nhiều địa phương khác trong cả nước.
Kinh tế phát triển, mức sống của người dân ngày càng được cải thiện, nhu cầu chăm sóc sức khỏe ngày càng tăng.
Đòi hỏi các bệnh viện cần nỗ lực nhiều hơn nữa để cải thiện chất lượng khám chữa bệnh, đáp ứng nhu cầu xã hội.
Việc triển khai đổi mới phong cách thái độ phục vụ cũng sẽ được gắn liền với việc nâng cao đời sống vật chất.
Và mức thu nhập cho cán bộ y tế, nâng cấp cơ sở vật chất, môi trường làm việc tại các bệnh viện để có điều kiện chăm sóc tốt hơn cho bệnh nhân.
Thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai đến đây đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.